Thưa quý vị, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, một số đối tượng xấu đã ra tay thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Với quyết tâm của mình, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã triển khai nhiều biện pháp vừa phòng chống dịch, vừa đấu tranh có hiệu quả với các đối tượng này.
Đem lại sự an tâm rất lớn cho người dân, ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đối tượng Ngô Văn Bình, trú tại thị xã Giá Rai, Trương Tấn Sang, chú thành phố Bạc Liêu, Tô Thanh Nhơn, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Cả ba cùng là công nhân của một công ty thủy sản trên địa bàn xã Long Điền, huyện Đông Hải.
Lợi dụng sự tin tưởng của chủ công ty khi giao nhiệm vụ bảo vệ cho công ty, ba đối tượng này đã bàn bạc thống nhất để trộm cắp tôm của công ty.
Ngô Văn Bình đã liên hệ với Trần Văn Nhớ ở huyện Đông Hải để thu mua số tôm trộm được.
Để thực hiện hành vi trộm cắp, bọn chúng đã cắt cầu giao điện của công ty, vô hiệu hóa camera an ninh.
Khi nhớ đến công ty, bọn chúng mở cửa và lấy trộm tôm giao cho Bình.
Với thủ đoạn này, Bình, Sang và Nhơn đã lấy trộm của công ty hơn 500 kg tôm nguyên liệu.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Thái Bình, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, Bình đã sử dụng các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo tham gia vào các nhóm để tìm bạn.
Sau khi làm quen, Nguyễn Thái Bình sẽ hẹn bạn đến nhà nghỉ, rồi lợi dụng lúc nạn nhân ngủ quên, Bình chiếm đoạt tài sản của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Với thủ đoạn này, nhiều nạn nhân đã sập bẫy.
Người dân và các doanh nghiệp thì phải nâng cao ý thức cảnh giác.
Tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình.
Thí dụ như là phải tăng cường các cái biện pháp như gắn camera an ninh, rồi gia cố các cái hệ thống cửa, rồi trước khi đi ngủ thì phải kiểm tra lại tài sản.
Đặc biệt là những cái vật dụng dễ bị trộm như là xe Honda các loại thì mình phải đưa trong nhà cất giữ cẩn thận.
Trong thời gian dịch bệnh covid mười chín.
Đang diễn biến phức tạp như hiện nay, các đối tượng xấu sẽ lợi dụng mọi sự sơ hở của người dân để thực hiện các hành vi phạm tội.
Chính vì thế, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, hơn ai hết, mỗi người dân cần nâng cao ý thức tự bảo vệ tài sản của bản thân, tránh để các đối tượng xấu lợi dụng hoạt động phạm tội.
Lập nhiều dây hụi, mạo danh hụi viên để hốt và bán nhiều phần hụi, không nhằm chiếm đoạt hơn 500 triệu đồng.
Một đối tượng ngụ tại xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu thi hành quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2009, đối tượng Huỳnh Minh Dũng, chú huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đứng ra làm chủ nhiều dây hụi thu hút đông đảo hụi viên tại địa phương tham gia.
Đến khoảng tháng 5 năm 2021, nhiều dây hụi mà Huỳnh Minh Dũng làm chủ bị vỡ hụi, nhưng Dũng đã không thông báo đến các hụi viên mà tiếp tục lập thêm 5 dây hụi mới, rồi mạo danh hụi viên hốt và bán nhiều phần hụi khống nhằm chiếm đoạt số tiền hơn 500 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Minh Dũng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, với tình hình dịch bệnh.
Covid 19, nhiều đối tượng xấu lập những trang web đánh bóng những dự án bất động sản, tạo những tin nhắn giao bán giá rẻ để đánh lừa khách hàng.
Hầu hết những tin nhắn, những trang web giao bán đều là những dự án ma, dự án không có đầy đủ hồ sơ pháp lý, chủ đầu tư thiếu năng lực trong xây dựng và thi công.
Do đó, để tránh rủi ro, mỗi khách hàng khi xuống tiền mua bất cứ một dự án nào thì hãy thận trọng trong giao dịch, tránh chạy theo cơn sốt nhà đất để rồi tiền mất tật mang.
Giống như nhiều khách hàng khác, mỗi ngày chị Nguyễn Thị Quỳnh Mai, Hà Nội cũng nhận được rất nhiều những cuộc gọi, những tin nhắn chào mời mua bán những dự án bất động sản giá rẻ.
Theo như chị Mai, trong số tất cả những dự án được chào mời, có khá nhiều những dự án mà chị thậm chí chưa nghe đến tên chủ đầu tư.
Và khi tìm hiểu trên mạng cũng không thấy thông tin về dự án như những cuộc điện thoại mà chị được tư vấn trước đó.
Tôi cũng hay nhận được các tin nhắn và những cái lời chào mời qua điện thoại về các mua bán bất động sản.
Các cái dự án thì tôi cũng có tò mò vào tìm hiểu xem các cái dự án đấy nó có thật sự rẻ và có giống như lời quảng cáo hay không.
Tuy nhiên là sau khi tìm hiểu thì tôi thấy là đa phần các dự án đấy là dự án ma và có những dự án nó còn chưa khởi công xây dựng. Có.
Rất nhiều cái giải pháp, phương pháp để các những người sale bán hàng họ sử dụng, tiếp cận.
Với khách hàng, trong đó có cái giải pháp telesale, tức là gọi điện thoại đến khách hàng, tin nhắn gửi đến khách hàng.
Tránh những cái việc mà chúng ta lợi dụng những cái phương pháp, những cái giải pháp đó để chúng ta lừa dối.
Chúng ta đưa những cái thông tin không phù hợp, không đúng để khách hàng có thể là sập bẫy.
Theo báo cáo của Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, số lượng tin giao bán nhà đất trên thị trường tăng mạnh.
Ngay sau khi dịch Covid-19 cơ bản được kiểm soát.
Cụ thể, lượng tiên giao bán tháng 10 năm 2021 tăng cao so với tháng 9 năm 2021, đạt mức 135.
Tuy nhiên, bên cạnh những trang giao bán uy tín thì cũng có nhiều trang web giao bán lừa đảo.
Nhằm đánh vào tâm lý của khách hàng muốn mua nhà đẹp, giá rẻ.
Do đó, mỗi khách hàng hãy là những người tiêu dùng thông thái trước những chiêu trò của những đối tượng xấu.
Chúng tôi khuyến cáo khách hàng là cần đối với việc đầu tư bất động sản tham khảo.
Xem xét các cái thông tin nghe thông qua điện thoại thì chỉ để mang tính tham khảo để chúng ta có hiểu biết thêm.
Và khi chúng ta có nhu cầu thực sự thì cần phải tìm đến các cái đơn vị chủ đầu tư thực sự.
Tìm đến với các đơn vị tư vấn, các sàn giao dịch uy tín có thương hiệu.
Để chúng ta có thể là trông cậy, đề xuất với họ để tư vấn.
Giới thiệu cũng như là đảm bảo những cái tính pháp lý trong cái quá trình giao dịch cũng như là mua bán các cái bất động sản.
Nó phải đảm bảo các quy định của pháp luật.
Có thể thấy sau dịch, lượng tin giao bán nhà trung cư phân khúc bình dân tăng cao đột biến.
Cho thấy thị trường bất động sản tại Hà Nội đã khởi sắc trở lại.
Điều này sẽ thúc đẩy mạnh mẽ các chính sách của nhà nước, hỗ trợ đầu tư phát triển nhà ở được thực thi mạnh mẽ hơn.
Tuy nhiên, trong bối cảnh bên bán tìm mọi cách để gia tăng tỷ lệ giao dịch.
Bên mua lại càng thận trọng tìm hiểu kỹ sản phẩm bất động sản giao bán.
Nhằm tránh chạy theo suất ảo, góp phần đẩy giá nhà đất tăng lên.
Và sập bẫy mua phải những dự án ma, dự án không đầy đủ hồ sơ pháp lý.
Công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Nguyễn Thành Nhân, trú tại thị trấn Gò Dầu về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Cụ thể vào lúc 5 giờ 30 phút sáng ngày 10 tháng 12.
Tại khu vực thuộc khu phố Bình Nguyên 1, phường Gia Bình, thị xã Trảng Bàng.
Công an thị xã Trảng Bàng phối hợp cùng quản lý thị trường thị xã Trảng Bàng.
Phát hiện bắt quả tang ông Nguyễn Thành Nhân đang vận chuyển 2.100 bao thuốc lá hiệu Hero.
Và 700 bao thuốc lá hiệu jet.
Lực lượng công an tạm giữ tăng vật trên và đưa ông Nhân về trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan điều tra, ông Nguyễn Thành Nhân khai nhận đã tự thiết kế thêm các hộc.
Ở phía dưới gầm xe lôi ba bánh để cất giấu thuốc lá để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Số thuốc lá trên, ông Nhân được một người tên Tâm thuê trở từ cửa khẩu Mộc Bài, huyện Bến Cầu.
Về huyện Củ Chi, tp hcm với tiền công là 700 đồng một chuyến.
Thời gian gần đây, tình trạng hàng hóa xuất xứ nước ngoài không rõ nguồn gốc được ký gửi.
Qua các hệ thống chuyển phát nhanh, giao hàng tiết kiệm có chiều hướng gia tăng.
Nhất là thời điểm gần đến Tết Nguyên đán.
Và mới đây, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã kiểm tra phát hiện.
Số lượng lớn hàng hóa xuất xứ nước ngoài không rõ nguồn gốc được gửi qua hệ thống chuyển phát nhanh.
Khoảng 7 giờ 30 phút ngày 10 tháng 12, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phối hợp.
Cùng công an huyện An Phú kiểm tra điểm vận chuyển hàng hóa thuộc công ty chuyển phát nhanh GNT.
Tại địa bàn ấp An Thạnh, thị trấn An Phú.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện nhiều thùng bao hàng ký gửi.
Bên trong chứa hơn bốn chín trăm.
Sản phẩm là mỹ phẩm, đồ điện gia dụng, nước hoa, khẩu trang, túi sách.
Có xuất xứ Thái Lan, Trung Quốc và hàng không rõ nguồn gốc, trị giá hàng hóa hơn 300 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Nguyễn Văn Trí là người đại diện không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa nói trên.
Nên tổ công tác lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ tăng vật và bàn giao cho công an huyện An Phú.
Tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Bốn bánh heroin và gần 7 viên ma túy tổng hợp là tăng vật của vụ án ma túy.
Mà công an tỉnh Lâm Đồng vừa triệt phá trong chiều ngày hôm qua.
Xác định nghi vấn về một đường dây chuyên mua bán vận chuyển ma túy lớn từ tỉnh Bình Thuận.
Vào địa bàn Lâm Đồng với nhiều chân rết cư trú tại nhiều địa bàn.
Tháng 6 năm 2021, Công an tỉnh Lâm Đồng đã xác lập chuyên án khẩn trương phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ và công an tỉnh Bình Thuận đấu tranh làm rõ.
Vào đêm ngày 4 tháng 12, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã chia làm 5 mũi trinh sát đồng loạt đột kích vào nhà ở phòng trọ.
Nơi ẩn náu của nhóm đối tượng này, bắt giữ Nguyễn Thị Kim Anh chú tại tỉnh Bình Thuận.
Và sáu đối tượng thu giữ tăng vật gồm 4 bánh heroin và gần 7 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt.
Nhiều vụ mua bán vận chuyển ma túy vào Lâm Đồng và các tỉnh kiếm tiền.
Từ hoạt động phi pháp này lên tới hàng tỷ đồng.
Thưa quý vị, thực trạng thanh thiếu niên tụ tập sử dụng ma túy trái phép.
Trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện đã và đang trở nên phổ biến.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc đã có hàng trăm đối tượng bị bắt giữ, nhiều trường hợp bị xử lý hình sự.
Tuy nhiên, thực trạng này vẫn tiếp tục có dấu hiệu diễn biến phức tạp.
Một nhóm gồm 16 đối tượng đã bị công an huyện Tam Dương bắt giữ.
Khi đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Chợt Nhớ ở xã Hướng Đạo, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Test nhanh, 12 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Đây chỉ là một trong 54 vụ với 209 đối tượng mua bán, tàng trữ.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Bị lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện bắt giữ trong năm 2023.
Trong đó chủ yếu là ở các quán karaoke.
Đáng chú ý trong năm qua, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Chính quyền các cấp đã có chỉ thị về việc tạm dừng hoạt động của các.
Kinh doanh dịch vụ giải trí karaoke, nhưng nhiều đối tượng vẫn tụ tập.
Sử dụng trái phép ma túy trong các cơ sở này.
Và vì lợi nhuận, vẫn có một bộ phận chủ cơ sở kinh doanh cố tình lén lút hoạt động. Sau Tết Nguyên đán 2021 thì cơ bản là giảm đáng kể so với năm trước. Còn tuy nhiên một số vì lợi nhuận nên là một số cái chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện này vẫn cứ lén lút hoạt động.
Rất là tinh vi, như rất là nhiều phòng nhưng những cái phòng mà ở phía đường.
Phía vòng quanh ấy, dưới lộ thì họ không hoạt động, mở cửa nhiều lần, hoạt động ở phòng giữa.
Thế đi ngoài, ở ngoài thì tiếng ồn thì nó không rõ, ánh điện thì không ra ngoài.
Song song với công tác đấu tranh với tội phạm mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc đặc biệt chú ý phòng ngừa nhóm đối tượng sử dụng ma túy trái phép.
Trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ, quản lý chặt chẽ các cơ sở này.
Kịp thời phát hiện xử lý ngay khi có dấu hiệu vi phạm.
Kết quả đã phát hiện bắt giữ 54 vụ với 209 đối tượng.
Điển hình là vụ bắt 14 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Hương Rừng 2 ở xã Hồ Sơn, huyện Tam Đảo.
Bắt giữ 14 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Royal ở xã Duy Phiên, huyện Tam Dương.
Bắt 9 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke thuộc xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc.

vì vậy việc phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy
Trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật mà còn tiềm ẩn nguy.
Lây lan dịch bệnh COVID-19. Vì vậy, việc phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm ma túy ở quán bar, karaoke và các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Tập trung đấu tranh mạnh với tội phạm tệ nạn ma túy trong cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Đã và đang được công an tỉnh Vĩnh Phúc tập trung cao độ.
Trong đó xử lý nghiêm tất cả các trường hợp vi phạm.
Tại thành phố Đà Nẵng, đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà.
Phối hợp với công an phường Nại Hiên Đông vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Mỹ.
Tuổi, trú tại Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam về hành vi trộm cắp tài sản. Nhận được tin báo của người dân tại số 28.
Đường Nguyễn Hữu An, phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản.
Tổ công tác tiến hành điều tra và phát hiện đối tượng trộm cắp là Nguyễn Ngọc Mỹ.
Qua đấu tranh, Mỹ khai nhận lợi dụng sơ hở nhà dân không có người trông coi.
Nên đã đột nhập vào nhà bằng cửa sau lấy đi hai tv màu hiệu Samsung.
Với tổng giá trị hơn 24 triệu đồng bán tiêu xài cá nhân.
Được biết, Nguyễn Ngọc Mỹ đã có một tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Và được Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu tuyên phạt 12 tháng tù vào năm hai nghìn.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt một nhóm đánh bạc.
Trong căn nhà rẫy ở xã Đắc Phơi, huyện Lắc.
Từ tin báo của quần chúng và sau quá trình theo dõi.
Tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc đã bắt quả tang.
Một nhóm đang tổ chức đánh sóc đĩa ăn tiền trong một căn nhà rẫy ở Buôn Paya.
Xã Đắc Phơi. Trên chiếu bạc.
Trong người các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ hơn 30 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật chứng cứ liên quan đến việc đánh bạc.
Nhóm đối tượng này khai nhận thường xuyên tổ chức đánh bạc lưu động.
Ở nhiều nơi khác nhau và bố trí người canh gác cảnh giới bên ngoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Huỳnh Ngọc Lên.
Sinh năm 1968, trú tại xã Bình Đào, huyện Thăng Bình về tội hiếp dâm.
Theo đó, đối tượng Huỳnh Ngọc Lên làm nghề thợ hồ và có thời gian xây nhà.
Cho gia đình nạn nhân 22 tuổi ở xã Bình Minh, huyện Thăng Bình.
Nên biết nạn nhân bị thiểu năng trí tuệ.
Và trong thời gian từ tháng 2 đến tháng 6 năm 2021.
Lợi dụng gia đình không có ai giám sát nạn nhân.
Huỳnh Ngọc Lên đã nhiều lần thực hiện hành vi hiếp dâm dẫn đến nạn nhân mang thai.
Sau khi phát hiện nạn nhân mang thai, gia đình đã trình báo sự việc.
Cho công an huyện Thăng Bình để điều tra và làm rõ thủ phạm.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép 10 bánh heroin.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh phát hiện và bắt giữ.
Hai đối tượng này là Trần Văn Hải, chú tại xã Mỹ Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Và đối tượng Nguyễn Thị Vân, chú tại xã Thạch Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại khu vực quốc lộ 8A thuộc địa phận thôn Kim Cương 1, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Tăng vật thu giữ là 10 bánh heroin, một xe máy, hai điện thoại di động.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Nguyễn Thị Vân khai nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng.
Người Việt đang cư trú tại Lào với giá 50 triệu đồng.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục phối hợp điều tra và làm rõ.
Bốn bánh heroin và gần 7 viên ma túy tổng hợp là tăng vật của vụ án ma túy.
Mà công an tỉnh Lâm Đồng cũng vừa triệt phá trong chiều ngày hôm qua.
tăng vật thu giữ là mười bánh heroin một xe máy hai điện thoại di động
Đường dây chuyên mua bán vận chuyển ma túy lớn từ tỉnh Bình Thuận vào địa bàn Lâm Đồng.
Với nhiều chân rết cư trú tại nhiều địa bàn.
Vào tháng 6 năm 2021, Công an tỉnh Lâm Đồng đã xác lập chuyên án khẩn trương.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an tỉnh Bình Thuận đấu tranh làm rõ.
Vào đêm ngày 4 tháng 12, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng.
Chia làm 5 mũi trinh sát đã đồng loạt đột kích vào nhà ở, phòng trọ.
Nơi ẩn náu của các nhóm đối tượng.
Bắt giữ Nguyễn Thị Kim Anh, chú tại tỉnh Bình Thuận và 6 đối tượng khác.
Thu giữ tăng vật gồm 4 bánh heroin và gần 7 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt nhiều vụ mua bán.
Vận chuyển ma túy vào Lâm Đồng và các tỉnh kiếm tiền từ hoạt động phi pháp này lên tới hàng tỷ đồng.
Với diễn biến phức tạp của tội phạm ma túy thì công an tỉnh Đồng Nai cũng đã triển khai.
Đấu tranh triệt phá nhiều chuyên án, vụ án.
Bắt giữ hàng chục đối tượng liên quan đến ma túy.
Tuy nhiên thì thời gian gần đây, hoạt động của tội phạm này ngày càng tinh vi và manh động.
Gây nên rất nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thành phố Long Khánh.
Nguyễn Trần Thanh Duy, 30 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, là đối tượng nghiện ma túy.
Đã bị công an thành phố Long Khánh bắt giữ khi đang mua bán ma túy cho các con nghiện trên địa bàn.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Duy, cơ quan công an thu giữ thêm 2,5 gram ma túy.
Bản thân tôi nghiện ma túy và không có nghề nghiệp ổn định.
Để có tiền tiêu xài ma túy, tôi đã mua ma túy về sử dụng và bán lại cho những bạn nghiện.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Bảo Ngọc, 36 tuổi, trú phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đã móc nối với một đối tượng chưa rõ lai lịch đến điểm hẹn để mua ma túy với số tiền 1 triệu đồng.
Ngọc đã mua được một lượng ma túy về sử dụng.
Cũng như nhiều đối tượng ma túy khác, Ngọc đã bị lực lượng công an bắt giữ cùng tang vật là ma túy trên địa bàn phường Xuân An.
Tôi có mua một gói ma túy thì trên đường đem về sử dụng thì bị tổ. Chứ em thì em thì em nói lời mang tính chất nhắc nhở mọi người thôi, chứ em không nói gì.
Công an chặn lại kiểm tra và bắt về để làm sự là do áp lực gia đình.
Thời gian gần đây tôi không có công việc làm.
Theo thống kê từ đầu năm 2021 đến nay, Công an thành phố Long Khánh đã phát hiện triệt phá 40 vụ.
Bắt 53 đối tượng.
Kỳ trước chuyển qua 6 vụ, 7 bị can.
Liên quan đến các vi phạm pháp luật về ma túy, thu giữ 136 gram ma túy tổng hợp, 48 gram heroin, 10 viên thuốc lắc, một xe máy.
Qua điều tra đã tiến hành khởi tố 41 vụ, 53 bị can, xử phạt vi phạm hành chính 7 đối tượng với số tiền gần 7 triệu đồng.
Chủ động nắm tình hình về hoạt động của các loại đối tượng, trong đó có đối tượng ma túy.
Ở trên cái địa bàn.
Và cái thứ hai nữa là thực hiện nghiêm túc cái quy chế của công an thành phố với công an các huyện là đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền.
Quản lý chặt cái số người nghiện, tăng cường cái quản lý chặt những cái dược phẩm là gây nghiện và những cái hóa chất là tiền chất ma túy.
Không để các đối tượng là lợi dụng là buôn bán trái pháp luật.
Chống tội phạm ma túy là trận tuyến luôn nóng bỏng và chắc chắn còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an, người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Có như vậy, tội phạm ma túy mới từng bước được ngăn chặn và đẩy lùi ra khỏi đời sống xã hội.
Tòa nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cũng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Phùng Duy Huy.
Chú tại tỉnh Đồng Nai 12 tháng tù giam, Mai Văn Hiện, chú tại tỉnh Đồng Nai 14 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào tối ngày 14 tháng 8, khi tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên tuyến đường.
Xã Xuân Hưng, Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, thì bị cáo Huy đã điều khiển xe máy đến xin đi qua chốt.
Để giúp Hiện điều khiển xe ô tô tải của Hiện đi chỗ khác nhưng không được tổ công tác đồng ý.
Một lúc sau.
Huy và Hiện điều khiển xe máy quay lại chốt, nẹt bô, khiêu khích, thách thức lực lượng chức năng tại chốt.
Và lớn tiếng chửi bới với lời lẽ thô tục, xúc phạm đến các thành viên tổ công tác.
Chửi và đánh anh Nguyễn Duy Anh là tổ trưởng chốt kiểm soát.
Tổ công tác đã khống chế và bắt giữ hai đối tượng ngay sau đó.